Sáng nay tại nhà Quốc hội, phiên họp thứ 43 Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chính thức khai mạc.
Ngay sau phát biểu của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 đã báo cáo trước Thường vụ Quốc hội về tình hình dịch bệnh.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế đã xây dựng 5 kịch bản phòng chống dịch.
Theo các cấp với tinh thần phải lường đến tình huống xấu, dịch bệnh có khả năng lan rộng trong cộng đồng.
Với kịch bản này, Việt Nam có thể ứng phó được với những diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Trước mắt đang tạm dừng nhập cảnh với người nước ngoài và Việt kiều, phối hợp chặt chẽ với các địa phương.
Phát hiện người bị lây nhiễm, đưa đến các khu cách ly, bảo đảm an toàn cho cộng đồng.
Bên cạnh đó, các phác đồ điều trị cũng được thường xuyên nghiên cứu và thay đổi.
Đến nay Việt Nam chưa có ca nào tử vong vì dịch COVID-19.
Từ những kết quả trên, chúng ta có thể tin tưởng vào 5 kịch bản mà Bộ Y tế đề ra để ứng phó với dịch bệnh.
Cũng trong phiên họp sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật đầu tư sửa đổi.
Theo các đại biểu, ngành nghề kinh doanh đòi nợ thuê được quy định trong dự án luật không nên cấm. Nên giữ lại cái hoạt động này, vì cái kinh doanh này thì nó cũng phù hợp với thực tế. Tuy nhiên vì chúng ta chưa có những quy định rõ ràng.
Và chặt chẽ và cũng như cái điều kiện phải tuân thủ với hoạt động này, thế cho nên vừa qua thì thấy có một số những cái biến tướng mà lợi dụng. Thế cho nên là tôi thấy là nên chúng ta quy định thêm những cái điều kiện thật chặt chẽ thôi.
Chứ còn cũng không đồng ý là việc bỏ cái hoạt động này.
Tôi nghĩ rằng là thay vì việc cấm này, chúng ta tại sao không đề xuất cái phương án là.
Chúng ta ban hành thêm nhiều các cái chế tài, nhiều cái việc để chúng ta hạn chế những việc này. Để hạn chế cái việc nó.
Hạn chế cái mặt tiêu cực của nó.
Chúng ta phải tìm ra những cái giải pháp để mà hạn chế chế tài được thì tốt hơn.
Thay vì cái việc chúng ta lại cứ thấy cái gì khó lại cấm thì không nên. Chúng ta không thể là.
Nó có những cái tiêu cực, những cái bất cập trong cái việc triển khai.
Ở trong đời sống mà chúng ta lại cấm.
Mà cái quan trọng là chúng ta phải có những cái chế tài.
Ví dụ như là những cái điều kiện kinh doanh siết chặt lại.
Và những cái chế tài như xử phạt hành chính, nâng cái mức xử phạt cao lên.
Đối với những trường hợp ví dụ như lợi dụng cái việc đòi nợ thuê để trục lợi.
Hoặc là để gây ra những cái mất trật tự an toàn xã hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy.
Thời gian qua lợi dụng loại hình kinh doanh.
Dịch vụ đòi nợ thuê đã xuất hiện những băng nhóm xã hội.
Nhằm cưỡng đoạt tài sản của nhân dân, gây mất trật tự xã hội.
Nguyên nhân là do chưa được thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước.
Đối với loại hình kinh doanh này.
Tôi nhất trí tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội là.
Không quy định cấm kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Nhưng chúng ta phải tiếp tục quy định tại cái danh mục.
Ngành nghề kinh doanh có điều kiện như luật hiện hành.
Và phải nghiên cứu bổ.
Sung quy định với những cái điều kiện chặt chẽ.
Đối với doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ đòi nợ.
Và cái trách nhiệm quản lý nhà nước đối với cái loại hình kinh doanh này.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho rằng.
Trước khi đi đến thống nhất cấm hay không cấm hoạt động.
Loại hình dịch vụ kinh doanh đòi nợ thuê.
Thì cần có đánh giá tác động cụ thể của loại hình kinh doanh dịch vụ này.
Đối với xã hội và người dân.